Xá, với ba gói thầu còn lại thi công tuyến cống thoát nước dọc sông Tô Lịch, sông Lừ và sông Nhuệ, gồm cả khu vực Hà Đông và khu đô thị.
Các tuyến ống cống được khoan kích ngầm dưới lòng sông, giảm cơ bản các ảnh hưởng tới môi trường và cư dân xung quanh.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 11, thành phố Đà Nẵng sẽ triển khai xử phạt các hành vi vi phạm.
Các quy định về an toàn giao thông được phát hiện qua hệ thống camera giám sát giao thông.
Trước mắt, Đà Nẵng sẽ xử phạt các lỗi vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, đi sai làn đường.
Phần đường được phát hiện qua hệ thống camera giám sát giao thông tại các nút giao thông Cách mạng Tháng 8, Nguyễn Hữu Thọ.
Cách mạng tháng 8 Lê Thanh Nghị, đường dẫn cầu Hòa Xuân và dọc tuyến đường Cách mạng tháng 8, đoạn từ Hòa Cầm đến đường dẫn cầu Hòa Xuân.
Đối với hệ thống camera tại các tuyến đường đang được triển khai lắp đặt.
Bắt đầu xử phạt khi các cơ quan chức năng xác nhận bảo đảm điều kiện đưa vào hoạt động.
Để chủ trương được triển khai đúng theo quy định.
Ubnd tp Đà Nẵng giao lực lượng công an phối hợp với các đơn vị địa phương tổ chức ra quân hướng dẫn.
Nhắc nhở người dân tham gia giao thông biết chủ trương xử phạt nguội của thành phố.
Để thúc đẩy du lịch phát triển, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thông qua hai mô hình du lịch mới.
Là du lịch kết hợp thể thao và du lịch trách nhiệm cho sự phát triển bền vững.
Nhằm thu hút hơn nữa du khách đến với thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh còn khuyến khích mở rộng các hoạt động như văn nghệ đường phố.
Đua thuyền gắn wifi miễn phí phục vụ du khách.
Đồng thời, thành phố sẽ hỗ trợ bà con nông dân ở các xã nông thôn mới.
Xây dựng các tuyến du lịch miệt vườn theo mô hình homestay.
Giúp du khách cảm nhận sâu sắc hơn về cuộc sống, sự mến khách của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình du lịch gắn với cộng đồng được coi là nguồn lợi an sinh xã hội.
Giúp các xã nông thôn mới của thành phố phát triển bền vững.
Nâng cao đời sống mọi mặt cho người dân nông thôn.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, các tour du lịch đường thủy, du lịch sinh thái.
Khám phá Cần Giờ, du lịch miệt vườn tại các xã nông thôn mới sẽ được triển khai.
Trung tâm chính trị, xã hội và văn hóa của cả nước.
Trong nhịp sống xô bồ của nơi phồn.
Hoa đô thị này, đâu đó vẫn còn những địa điểm gợi nhớ về một Hà Nội văn hiến.
Một Hà Nội với những niềm hoài cổ.
Đó là những phiên chợ đồ cũ xưa, phiên chợ để những người dùng có cùng đam mê sưu tầm đồ cổ.
Đồ xưa cũ có cơ hội gặp gỡ giao lưu, trao đổi, mua bán những món đồ được sử dụng cách đây hàng chục.
Thậm chí là hàng trăm năm.
Đồ bày bán là những vật dụng đã có từ xa xưa, tạo nên một sự độc đáo mà không một phiên chợ nào có được. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Như đã thành thông lệ, vào các ngày mùng 5, mùng 10, 15, 20, 25 và 30 âm lịch trong tháng, Trung tâm Giao lưu Sinh vật cảnh Đồ cổ Đồ xưa Vạn Phúc.

Tìm hiểu về những kỷ vật xưa, những kỷ vật mà trước đây ông từng biết đến.
Nhưng chỉ những gia đình giàu có mới sở hữu được.
Là một người tham gia quân ngũ trong những năm kháng chiến gian khổ.
Ông Nguyễn Hữu Chỉnh cũng thích sưu tầm những kỷ vật hoài niệm về một thời kỳ xã hội nước ta.
Đối với ông, những kỳ vật này rất có ý nghĩa và giá trị.
Có những cái thứ mà có những cái vật như thế này mình ôn lại những cái kỷ niệm cũ ngày xưa, những ký ức cũ ngày xưa.
Nếu như ngày xưa mình.
Có mà sở hữu được một cái vật liệu như thế là cực kỳ khó và nhiều tiền.
Nếu mình có một cái sản phẩm như thế, mình cảm thấy rất là nó mãn nguyện.
Vì ngày xưa mình không có, bây giờ mình lại có cái này.
Cái đấy là một cái tôi cho là cái cực kỳ hay.
Tại đây, cứ mỗi ngày chợ vào phiên, kẻ mua người bán đều tấp nập.
Tiếng trao đổi, giao lưu, tranh luận về những món đồ được trưng bày.
Càng làm thêm vẻ hiếu kỳ của những người say nghề mỗi khi có một món đồ mới lạ xuất hiện.
Hầu hết những đồ được trưng bày ở đây đều được sưu tầm từ khắp các nẻo miền quê, qua nhiều miền ký ức.
Trong số đó có những thứ có niên đại hàng chục năm, như những dụng cụ của bộ đội ta trong những năm kháng chiến cứu quốc.
Bình tông, máy điện tín, vỏ đạn hay những vật dụng cá nhân.
Những chiếc hộp làm từ vỏ máy bay này.
Thậm chí có những món đồ có niên đại hàng trăm năm.
Tất cả đều là những kỳ vật gợi nhớ về một giai đoạn lịch sử đáng nhớ của đất nước.
Nên việc sở hữu một món đồ là.
Rất quý giá.
Kiếm được những cái đồ này cũng cực kỳ là khó. Bây giờ về đây có những cái đồ như này lại về nhà lại cũng sưu tầm, mà lại cũng phải mang về nhà. Mỗi cái thời gọi là thời khói lửa binh đao trận mạc, mình có những cái thứ hay lắm. Hoặc là không có mấy anh em về nhà chơi thấy mấy cái đồ thì ôi sao phải sao bây giờ vẫn kiếm được cái đồ như này. Không giống như những phiên chợ khác, tiếng mua bán trả giá luôn ồn ào.
Chợ đồ xưa lại rất yên bình.
Kẻ bán người mua vừa ngắm nghía.
Vừa trò chuyện.
Trao đổi thông tin về một món đồ giá trị về văn hóa lịch sử.
Không chỉ có những món đồ mang tính chất xưa cũ cho những người sưu tầm.
Mà còn có những đồ dùng vật dụng được bày bán là những đồ gia dụng đã qua sử dụng.
Như dàn âm thanh, điện thoại bàn, dây điện, mắt kính.
Cái độc đáo ở phiên chợ là những người mua, người bán không coi trọng giá trị kinh tế của những món đồ.
Mà là ở giá trị lịch sử của chúng.
Mỗi món đồ đều chứa đựng một giá trị lịch sử nào đó.
Mà chỉ có những người đam mê, những người đã trải qua một thời kỳ lịch sử mới có thể định giá được cho nó.
Đối tượng khách hàng đây chủ yếu là những người giao lưu đồ cổ và một số người yêu cổ vật đến mua về.
Món đồ nào người ta ưng ý nó thuộc theo niên đại.
Hoặc là theo từng cái.
Chẳng hạn như đồ của Việt Nam thì có gu của người chơi đồ Việt Nam.
Chơi đồ tàu, có người chơi đồ tàu.
Cùng có chung sở thích và niềm đam mê về những món đồ xưa cũ.
Chợ xe cổ trên đường Thanh Niên, quận Tây Hồ cũng được hình thành không biết từ khi nào.
Mỗi sáng thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần.
Những người có niềm đam mê và sưu tập xe cổ lại tập trung ở đây.
Những chiếc xe đạp có cả biển số.
Những chiếc xe máy còn giữ được màu sơn nguyên bản là những món hàng được bày bán chủ yếu về những chiếc xe có tuổi đời lên tới 70 đến 80 năm.
Một thời được coi như một tài sản rất giá trị.
Mà chỉ có trong những gia đình giàu có. Giá trị của chúng có thể lên tới hàng chục triệu đồng.
Nhưng đối với người mua, người đam mê xe cổ thì nó không đáng giá bằng những giá trị lịch sử trong đó.
Là người đam mê tìm hiểu và sưu tầm xe cổ, ông Lưu Văn Mùi ở Long Biên, Hà Nội.
Tuy mới hơn 60 tuổi, nhưng ông Mùi đã có gần 40 năm đam mê sưu tầm xe cổ.
Ông thích xe máy cổ, với ông, chơi đồ cổ phải là người có gu và có hiểu biết thì mới đam mê.
chào các bạn
Chơi cái này nói chung nó có cái thú, tại vì mình ôn lại cái thời ngày xưa mà đi cái xe này nói thật nó cũng nhẹ nhàng.
Cũng như là cái người ta nuôi chim, người ta phải biết cách chăm sóc.
Ờ, không có là chết.
Thế chơi xe cổ này thì muốn gì cũng biết tí ti về nghề nghiệp.
Thì có nghĩa là khi mà mình sửa chữa các thứ thì mình biết cách, hoặc là nhiều khi đã gọi là xe cũ mà.
Vì đi trên đường nhiều khi nó hay trục trặc.
Nó hỏng, nó không hỏng, nó hỏng kia mình biết qua tí thì nói chung đi rất nhàn.
Và cứ như thế.
tế.
Mỗi lần đến phiên, các chợ đồ cổ ở Hà Nội lại đông đúc.
Nhộn nhịp tiếng trao đổi, giao lưu tranh luận về những món đồ được người sưu tầm mang đến trưng bày.
Hòa cùng nhịp sống hối hả của thủ đô.
Các phiên chợ đồ cũ đang mang đến cho Hà Nội những nét cổ kính nghiêm trang rất riêng mà thú vị giữa thủ đô ngàn năm văn hiến.
Hơn 200.000 là số người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý trên cả nước.
Trong đó số người nghiện ma túy đá hay còn gọi là hàng đá.
Chiếm đến hơn 40%.
Hầu hết đều tập trung ở giới trẻ tại các đô thị lớn.
Đây là con số đáng báo động được Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đưa ra.
Nhưng đáng lo ngại là con số này vẫn đang tăng rất nhanh theo từng ngày.
Cùng với đó là các vụ án thương tâm xuất phát từ người dùng ma túy đá liên tiếp xảy ra.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh và an toàn của cộng đồng.
Vì sao ma túy đá lại khủng khiếp như vậy?
Vì sao nó có thể biến một con người bình thường trở thành tội phạm quá nhanh như vậy?
Xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây.
Trong thời gian gần đây, liên tục xuất hiện những hành vi điên rồ, nguy hiểm.
Của những kẻ sử dụng ma túy khi lên cơn ngáo đá.
Như trong vụ việc tại Quảng Ninh, khi đối tượng Doãn Trung Dũng do ngáo đá.
Đã ra tay sát hại 4 mạng người trong một gia đình.
Mới hơn, tại thành phố Hồ Chí Minh, một vụ súng tay đẫm máu cũng ngay tại nơi cửa Phật.
Và đối tượng cũng được coi là có dấu hiệu sử dụng ma túy đá, khiến cho mọi người thực sự choáng váng.
Ma túy đá tác hại, nhưng điều đó không hẳn ai cũng biết.
Bởi không ít bạn trẻ đang coi đó như cứu cánh hoặc như một cách thể hiện mình.
Như trường hợp của anh Trịnh Thanh Tuấn, đây là lần thứ hai bệnh nhân 28 tuổi này.
Bị đưa vào điều trị chứng loạn thần tại Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì sử dụng ma túy đá.
Sau những phút giây yếu lòng, nghe theo lời dụ dỗ của bạn bè.
Giờ đây, người thanh niên này phải trả giá bằng những cơn ám ảnh.
Và nỗi mặc cảm với gia đình, xã hội.
Ai cũng lo mà ai cũng quan tâm cho em hết á. Má kêu.
Má chỉ nói câu tại mày hại mày thôi, không có nói câu khác.
Nhưng mà có cái khi nói câu đó mình ngẫm nghĩ cái lời nói của má.
Chỉ má cũng thương mình chứ bộ.
Vô đây ngồi suy nghĩ này nọ.
Nhiều khi nghĩ lại, nói chung là lỗi lỗi do em thôi chứ không phải do ai hết.
Hiện Bệnh viện Tâm thần Thành phố Hồ Chí Minh cơ sở Lê Minh Xuân.
Đang tiếp nhận và điều trị nội trú cho 19 bệnh nhân bị loạn thần.
do sử dụng ma túy.
Trong đó, 15 trên 19 bệnh nhân có sử dụng ma túy đá.
Một tỷ lệ quá lớn.
Đá tên khoa học đó là methamphetamine.
Thì nó được sử dụng như là cách thức là đốt mà hít.
Thì tác động lên hệ thần kinh trung ương.
Nó gây tiết ra một số chất.
Trong đó nó làm cho người ta thức.
Mất ngủ ngay trong đêm đó là không ngủ được.
Và có thể kéo dài cho đến cả ngày hôm sau.
Chỉ khoảng chừng 4, 3, 4 lần sử dụng heroin là hầu như là không từ bỏ được.
Trong khi đá thì nó chậm gây nghiện hơn.
Tuy nhiên, nếu như heroin rất ít gây loạn thần.
Rất ít luôn.
Thì đá là gây loạn thần rất là tỷ lệ rất là cao.
Đặc biệt những người sử dụng với một cái số lượng lớn trong một lần.
Và sử dụng dày rất là nhiều lần trong một tuần.
Lúc xuống là nghe nói với má.
Nói có nghe tiếng nói dạng dạng bên tai mà không có nghe.
Tiếng nói là bà con lối xóm mà nghe càng.
Tiếng anh chị không.
Hồi xúi, ba hồi nói mình là nói chuyện từ xa được tùm lum.
Đây có thể xem là số ít trường hợp may mắn được gia đình.
Và xã hội phát hiện đưa vào các trung tâm điều trị.
Bởi thực tế cho thấy.
Lằn ranh giữa người sử dụng ma túy đá đến tội phạm là rất mong manh.
Mà các vụ trọng án thời gian qua là minh chứng.
Thậm chí, chính người nghiện cũng phải trả giá bằng chính sinh mạng của mình.
Như vụ thanh niên ngáo đá đốt cửa hàng gà.
Tự tử ở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh hồi tháng 5 vừa qua.
Tác hại là vậy, thế nhưng theo thống kê của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong hơn 200.000 người nghiện có hồ sơ trên cả nước.
Thì có hơn 40% người nghiện dính đến ma túy đá.
Mà hầu hết tập trung ở độ tuổi từ 18 đến 30 tại các đô thị lớn.
Và con số này vẫn đang tăng nhanh theo từng ngày với nhiều lý do.
Giá lúc trước là chỉ có nửa chấm với chấm.
Sau này nó nhiều quá đi đâm ra mua một tép.
Thí dụ 100.000, 200.000 hay.
ba trăm linh ngàn nó vẫn bán
Những người trẻ người thì nghiện ma túy á.
Họ nói kiểu chơi heroin là dỏm rồi.
Không phải là sành điệu.
Và bây giờ là phải nâng cấp.
Lúc trước là dùng thuốc lắc.
Và bây giờ nó chuyển qua ma túy đá.
Cái lý do thuốc lắc thì rất dễ bị phát hiện.
Vì có phòng, có nhạc, có âm thanh.
Bây giờ là chuyển qua ma túy đá.
Và mua cũng rất dễ dàng, vận chuyển cũng dễ dàng.
Khi sử dụng nó đơn giản.
Ai cũng rất khó biết.
Cái khó khăn là.
Là để nhận biết một người sử dụng đá thì rất là khó.
Trừ khi chúng ta thử nước tiểu.
Nghi ngờ do sự nước tiểu của họ.
Mà nếu như họ không có gây hại.
thì chúng ta không có cớ gì
Chúng ta thử nước tiểu họ hết.
Cái khó khăn chỗ đó.
mà cái thuốc điều trị thì hiện nay cũng không có thuốc đặc hiệu
Thì chỉ có triệu chứng ta điều trị thôi.
Thành ra là sử dụng cái ma túy đá.
Vẫn là một loại ma túy khá nguy hiểm.
Rõ ràng, chính những suy nghĩ lệch lạc.
Thiếu thông tin về tác hại của ma túy đá.
Đang ngầm hủy hoại rất nhiều tầng lớp thanh niên tại các đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng được coi là địa bàn trọng điểm.
Khi hàng loạt băng nhóm buôn bán.
Tàng trữ ma túy có quy mô lớn đã bị triệt phá.
Tuy nhiên, để giải quyết một cách triệt để tệ nạn ma túy đá.
Và ma túy tổng hợp nói chung.
Chắc chắn không chỉ nỗ lực của từng địa phương mà có thể hoàn thành.
Những hình ảnh trong phóng sự vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình Nhịp sống đô thị tuần này.
Của kênh Truyền hình Nhân dân.